Nhiều khu vực nuôi cá lồng ven biển của tỉnh Ninh Thuận xuất hiện tình trạng cá bớp bỏ ăn rồi chết mà không rõ nguyên nhân, gây thiệt hại lớn cho người nuôi ở địa phương.
Vùng biển Vịnh Vĩnh Hy, xã Vĩnh Hải, những ngày qua, nhiều hộ nuôi cá lồng nơi đây rất lo lắng cho tình trạng cá bớp nuôi chết bất thường với triệu chứng bỏ ăn, nổi lên mặt nước.
Có lồng nuôi, mỗi ngày chết tới 200 con. Quan sát những con cá bị chết, thấy trên da cá nổi nhiều đốm trắng.
Trên mình nó như con cá bớp này nó nở những chấm trắng trắng, người ta gọi là nấm, rồi nó trong họng nó cũng có, rồi nó bỏ ăn.
Vâng, mình giải màu nó chỉ hử hử màu là nó bỏ đi thôi, nó không ăn. Nhiều ngày nó đói rồi bắt đầu nó chết, nó không còn sức nữa, nó chết.
Các hộ nuôi cá lồng cho biết, thời điểm bị bệnh, cá còn nhỏ, chưa đủ chất lượng thương phẩm nên họ cũng không thể bán cá để hạn chế tình trạng bệnh lây lan.
Cá bớp bị bệnh không chỉ ảnh hưởng đến các lồng cá nhỏ mà ảnh hưởng đến cả giá cả cá bớp thương phẩm.
Thực tế, hiện nay cá bớp loại 5 kg có giá bán từ 160.000 đồng đến 190.000 đồng một kg. Tuy nhiên, thương lái chỉ trả giá 90.000 đồng một kg với lý do cá bị bệnh. Chi cục Thủy sản đã cử các cán bộ chuyên.
Có kinh nghiệm lâu năm trong lĩnh vực thủy sản, các cái kỹ sư nuôi trồng thủy sản đến lấy mẫu để về phân tích. Sau khi mình ta xác định được chính thức nguyên nhân cá chết là do vấn đề là gì thì sẽ có những cái biện pháp kỹ thuật tiếp theo để các cán bộ kỹ thuật trực tiếp xuống ở dưới đó hướng dẫn cho bà con ngư dân chúng ta. Ninh Thuận có khoảng 350 lồng bè nuôi cá bớp, riêng tại khu vực Vịnh Vĩnh Hy có đến 78 lồng nuôi.
Cá bớp là loại thủy sản có giá trị kinh tế cao, là sinh kế của nhiều hộ dân. Do đó, ngành thủy sản tỉnh Ninh Thuận cần sớm tìm ra nguyên nhân và giải pháp xử lý dịch bệnh để bảo vệ người nuôi cá lồng.